Đó Thượng Hải chiếm hầu hết số ca. Trong khi thủ phủ tài chính Thượng Hải là điểm nóng bùng phát dịch hiện nay ở Trung Quốc.
Thì thủ đô Bắc Kinh cũng bắt đầu ghi nhận số ca mắc mới gia tăng.
Giới chức Bắc Kinh cho rằng dịch đang âm thầm lây lan khoảng một tuần nay.
Trong các trường học, các nhóm du lịch.
Tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp khiến tâm lý người dân không khỏi hoang mang.
Mong rằng chính quyền địa phương sẽ sớm khắc phục được những khó khăn của dịch bệnh.
Người dân sớm ổn định cuộc sống mới.